Đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội đã tiếp xúc đông đảo cử tri các quận Ba Đình, Hoàn Kiếm.
Thông báo dự kiến chương trình kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14 và lắng nghe tâm tư nguyện vọng, ý kiến, kiến nghị của cử tri.
Đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội đã trả lời, giải trình rõ hơn những vấn đề cử tri nêu tại hội nghị tiếp xúc cử tri lần trước.
Như tình trạng luật khung, luật ống, tính ổn định của luật chưa cao, sớm phải sửa đổi bổ sung.
Tình trạng giáo dục chạy theo thành tích, hạ độ tuổi hưởng trợ cấp xã hội.
Cử tri phấn khởi, đồng tình cao với kết quả Hội nghị Trung ương 8 khóa 12 đã xem xét quyết định nhiều nội dung quan trọng.
Trong đó có việc giới thiệu Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng để Quốc hội bầu làm Chủ tịch nước.
Cử tri đề nghị Đảng, Nhà nước xử lý nghiêm những hành vi, thủ đoạn không chính đáng để vơ vét tiền của đất nước, nhân dân.
Tuy nhiên, nhiều cử tri còn băn khoăn về việc kê khai, kiểm soát tài sản, việc xử lý tài sản do tham nhũng mà có.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng ghi nhận và cảm ơn những ý kiến đóng góp sâu sắc, xác đáng của cử tri, nêu nhiều vấn đề phong phú.
Đề cập đúng những vấn đề liên quan chương trình kỳ họp thứ 6 của Quốc hội.
Tổng Bí thư hoan nghênh cử tri đóng góp nhiều ý kiến về công tác xây dựng luật, góp ý cụ thể vào các dự thảo luật phòng chống tham nhũng.
Sửa đổi, Luật Công an Nhân dân sửa đổi, Luật chăn nuôi, Luật trồng trọt, Luật quản lý thuế sửa đổi, Luật giáo dục sửa đổi.
Vào lúc 11 giờ sáng nay ngày 8 tháng 10 theo giờ địa phương, tức 9 giờ sáng theo giờ Việt Nam.
Lễ đón chính thức Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và đoàn cấp cao Việt Nam đã diễn ra trọng thị.
Tại dinh Thủ tướng Nhật Bản tại thủ đô Tokyo dưới sự chủ trì của Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe.
Đội danh dự chính phủ Nhật Bản với dàn tiêu binh và ban quân nhạc trong quân phục chỉnh tề.
Nghiêm trang phục vụ lễ đón.
Lễ đón chính thức bắt đầu với nghi thức quân nhạc cử quốc thiều hai nước.
Thủ tướng Shinzo Abe mời Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tới khu vực lễ đài. Quân nhạc cử quốc thiều hai nước Việt Nam Nhật Bản.
Tiếp đó, Thủ tướng Shinzo Abe mời Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc duyệt đội danh dự trước khi bước vào buổi hội đàm.
Sáng ngày 8 tháng 10 theo giờ địa phương.
Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Cộng hòa Thổ Nhĩ Kỳ.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã dự diễn đàn kinh doanh và đầu tư Thổ Nhĩ Kỳ Việt Nam.
Được tổ chức tại thành phố Istanbul với sự tham dự của khoảng 200 doanh nghiệp hai nước.
Phát biểu chào mừng Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và các đại biểu tham dự diễn đàn.
Chủ tịch Hội đồng Kinh tế Đối ngoại Thổ Nhĩ Kỳ Nail Opak khẳng định.
Diễn đàn lần này là bước tiến rất quan trọng để thúc đẩy quan hệ kinh tế thương mại hai nước.
Tin tưởng quan hệ hợp tác thương mại đầu tư sẽ phát triển mạnh mẽ trong thời gian tới.
Phát biểu tại diễn đàn, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh.
Diễn đàn được tổ chức vào thời điểm rất ý nghĩa, đúng vào dịp hai nước kỷ niệm 40 năm chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao.
Cùng chứng kiến những bước phát triển vững chắc trên nhiều lĩnh vực hợp tác song phương.
Về thương mại, từ mức chỉ vài trăm nghìn đô la Mỹ vào những năm
Kim ngạch thương mại song phương giữa Việt Nam và Thổ Nhĩ Kỳ đã chính thức vượt mốc 2 tỷ đô la Mỹ vào năm 2017.
Tại khu vực Trung Đông, Thổ Nhĩ Kỳ hiện là đối tác thương mại phi dầu mỏ lớn nhất của Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định Việt Nam cam kết xây dựng môi trường đầu tư kinh doanh thân thiện với doanh nghiệp.
Theo các chuẩn mực quốc tế và các nước OECD, tổ chức mà Thổ Nhĩ Kỳ là một trong những thành viên sáng lập.
Tại diễn đàn, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã chứng kiến lễ ký các văn kiện hợp tác giữa doanh nghiệp hai nước.
Trong khuôn khổ diễn đàn, các đại biểu đã nghe giới thiệu về các tiềm năng hợp tác kinh doanh đầu tư giữa hai nước.
Giới thiệu sáng kiến quỹ đầu tư vào Việt Nam, trao đổi, tìm hiểu về các lĩnh vực hợp tác cụ thể mà hai bên có thế mạnh.
Cũng nhân dịp dự diễn đàn kinh doanh và đầu tư Thổ Nhĩ Kỳ Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi tiếp ông Nail Olpak, Chủ tịch Hội đồng Kinh tế Đối ngoại Thổ Nhĩ Kỳ DEIK.
Chủ tịch Quốc hội cảm ơn ông Nail Olpak cũng như Hội đồng Kinh tế Đối ngoại Thổ Nhĩ Kỳ đã phối hợp cùng cơ quan hữu quan Việt Nam tổ chức diễn đàn.
Cho rằng hiện nay giữa Việt Nam và Thổ Nhĩ Kỳ đã có đường bay thẳng thuận tiện cho việc thúc đẩy các hoạt động thương mại, đầu tư, du lịch giữa hai đất nước.
Với sự tham dự của những bộ, ngành, doanh nghiệp Việt Nam, Thổ Nhĩ Kỳ, diễn đàn là dịp để các doanh nghiệp tìm hiểu cơ hội hợp tác đầu tư, kinh doanh tại mỗi nước.
Từ đó góp phần thúc đẩy lĩnh vực hợp tác này ngày càng phát triển trong tương lai.
Ông Nail Olpak cho biết diễn đàn thu hút khoảng 160 doanh nghiệp Thổ Nhĩ Kỳ tham dự.
Điều đó cho thấy doanh nghiệp Thổ Nhĩ Kỳ rất quan tâm tới tìm hiểu cơ hội đầu tư sản xuất kinh doanh tại Việt Nam.
Giới thiệu chức năng, nhiệm vụ của DEIK, ông Nail Olpak chia sẻ, DEIK được thành lập năm 1985, quản lý 144 hội đồng kinh doanh Thổ Nhĩ Kỳ trên thế giới.
Riêng tại khu vực châu Á Thái Bình Dương có 9 chi nhánh hội đồng kinh doanh, DEIK có nhiệm vụ điều phối các hoạt động kinh doanh Thổ Nhĩ Kỳ trên khắp thế giới.
Cũng như chịu trách nhiệm về các đoàn kinh tế thương mại nước ngoài đến Thổ Nhĩ Kỳ làm việc.
Nhận lời mời của đồng chí Phan Khâm Vị Phả Văn, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Phó Chủ tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng ta.
Dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam thăm chính thức Lào từ ngày tám đến ngày mười tháng 10 năm hai nghìn.
Chiều nay, tại thủ đô Viên Chăn, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Bunyang Volachit đã thân mật tiếp đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đồng chí Trần Quốc Vượng đánh giá cao kết quả hợp tác Việt Nam Lào ngày càng phát triển đi vào chiều sâu.
Thiết thực và hiệu quả trên tất cả các lĩnh vực, góp phần quan trọng vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc ở mỗi nước.
Bày tỏ chia sẻ trước những mất mát, thiệt hại to lớn về người và tài sản của nhân dân tỉnh Atapu do sự cố vỡ đập thủy điện gây ra.
Và những thiệt hại do mưa lớn, lũ lụt gây ra tại các tỉnh của Lào vừa qua.
Tin tưởng dưới sự lãnh đạo của Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, nhân dân Lào vùng bị nạn sẽ sớm khắc phục hậu quả, khôi phục sản xuất và ổn định cuộc sống.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Bunyang Volachit đánh giá cao kết quả cuộc hội đàm giữa hai đoàn đại biểu cấp cao.
Thông báo khái quát về tình hình Lào, quan hệ Lào Việt Nam gần đây, khẳng định Lào sẽ cùng Việt Nam giữ gìn quan hệ đoàn kết đặc biệt Lào Việt Nam và truyền tiếp cho các thế hệ mai sau.
Cùng ngày, đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam do đồng chí Trần Quốc Vượng dẫn đầu đã có cuộc hội đàm với đoàn đại biểu cấp cao Lào do đồng chí Phan Khăm Vị Phả Văn dẫn đầu.
Tại cuộc hội đàm, hai bên nhất trí tiếp tục tăng cường các chuyến thăm, gặp gỡ, tiếp xúc, phối hợp chặt chẽ, bảo đảm giữ vững ổn định chính trị, an ninh, trật tự an toàn xã hội ở mỗi nước.
Sau hội đàm, hai đồng chí đã chứng kiến lễ ký biên bản ghi nhớ hợp tác giữa Bộ Xây dựng Việt Nam với Bộ Công chính và Vận tải Lào.
Hôm nay, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hà Tĩnh đã có buổi tiếp xúc cử tri huyện Kỳ Anh, thị xã Hồng Lĩnh, tỉnh Hà Tĩnh.
Phát biểu tại các buổi tiếp xúc, đồng chí Vương Đình Huệ vui mừng, đánh giá cao những kết quả nổi bật trong phát triển kinh tế xã hội.
Đồng chí Vương Đình Huệ khẳng định, tại hội nghị lần thứ 8 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12, Trung ương đã nhận định, đánh giá kỹ lưỡng và thống nhất ban hành nghị quyết mới về chiến lược phát triển bền vững kinh tế biển Việt Nam đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Đây sẽ là cơ hội cho các địa phương ven biển ở Hà Tĩnh và cả nước khai thác có hiệu quả tiềm năng, lợi thế biển của mình. Đồng chí.
Các giải Nobel hóa học, Nobel vật lý, Nobel y học và Nobel hòa bình 2018 đã được công bố. Năm ngoái, nhà kinh tế học người Mỹ Richard Thaler thuộc Đại học Chicago đã vinh dự trở thành chủ nhân giải Nobel Kinh tế 2017 nhờ những nghiên cứu về lĩnh vực kinh tế học hành vi. Sau khi rời Triều Tiên để tới Trung Quốc, chiều nay, Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo đã có cuộc hội đàm với người đồng cấp Trung Quốc Vương Nghị tại thủ đô Bắc Kinh để thảo luận về các vấn đề quốc tế và song phương, trong bối cảnh căng thẳng trong quan hệ giữa hai bên vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt liên quan tới bất đồng thương mại.
Phát biểu tại cuộc gặp, ông Mike Pompeo bày tỏ hy vọng có thể thảo luận về những bất đồng giữa hai bên vào thời điểm hiện tại.
Đồng thời chia sẻ những kết quả đạt được trong chuyến thăm Triều Tiên.
Ông Pompeo cũng cho rằng hai nước cần hợp tác hướng tới mục tiêu phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.
Về phần mình, Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị nhấn mạnh Washington cần ngừng các phát ngôn, hành động sai lầm nhằm vào Trung Quốc.
Và hai nước cần kiên trì đi theo con đường hợp tác đôi bên cùng có lợi, cũng như không nên lún sâu vào thế đối đầu.
Nhật Bản luôn hoan nghênh Anh gia nhập Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Đây là thông điệp được Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe khẳng định mới đây.
Trong cuộc phỏng vấn được đăng trên tờ Thời báo Tài chính của Anh, Thủ tướng Shinzo Abe, một trong những đồng minh quốc tế thân cận nhất với Thủ tướng Anh Theresa May.
Cũng bày tỏ hy vọng Anh và Liên minh châu Âu có thể đi đến thỏa hiệp trong cuộc đàm phán về vấn đề Anh rời khỏi khối này.
Nhằm tránh một Brexit hỗn loạn.
Hồi tháng 7, Bộ trưởng Thương mại Anh Liam Fox tuyên bố ông sẽ tham vấn công chúng về khả năng gia nhập CPTPP.
Hiệp định thương mại có sự tham gia của Canada, Australia và Mexico ngay sau khi Anh rời khỏi EU.
CPTPP sẽ tạo ra một trong những khối thương mại tự do lớn nhất thế giới với một thị trường gần nửa tỷ người và chiếm 13,5% GDP thế giới.
Các quan sát viên quốc tế sẽ được phép thị sát việc dỡ bỏ các cơ sở thử hạt nhân của Triều Tiên.
đây là thông báo mới của bộ trưởng thương mại anh liam fox

Sau cuộc gặp trước đó một ngày với nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un tại Bình Nhưỡng.
Phát biểu trước khi lên đường tới Bắc Kinh, Ngoại trưởng Pompeo khẳng định.
Nhà lãnh đạo Kim Jong Un cho biết ông sẵn sàng cho phép các quan sát viên quốc tế tới thị sát.
Và chứng kiến việc dỡ bỏ bãi thử hạt nhân Punggye-ri.
Theo đó, việc cấp phép cho các quan sát viên sẽ diễn ra ngay sau khi hai bên nhất trí về các bước chuẩn bị cần thiết.
Bên cạnh đó, Ngoại trưởng Pompeo và nhà lãnh đạo Kim Jong Un đã nhất trí rằng Mỹ và Triều Tiên.
Sẽ tổ chức cuộc đàm phán cấp chuyên viên sớm nhất có thể để thu xếp cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ Triều thứ hai.
Theo hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA, trong cuộc gặp với ông Pompeo, nhà lãnh đạo Kim Jong Un.
Đã bày tỏ ý định và tin tưởng rằng chắc chắn sẽ đạt được tiến triển lớn trong cuộc gặp thứ hai với Tổng thống Donald Trump.
Tiếp tục thông tin về cuộc bầu cử Tổng thống Brazil.
Theo kết quả mới nhất, hai ứng cử viên hàng đầu sẽ tranh cử vòng 2 vào cuối tháng này do không ai đạt được số phiếu quá bán.
Kết quả kiểm 97% số phiếu cho thấy ứng cử viên cánh hữu Jair Bolsonaro giành được 46,5% số phiếu bầu.
Trong khi ứng cử viên của đảng Lao động cánh tả Fernando Haddad nhận được 28,5% số phiếu.
Ủy ban bầu cử cho biết cuộc bầu cử vòng 1 đã diễn ra bình thường và với kết quả này sẽ phải tổ chức vòng bầu cử thứ hai.
Dự kiến vòng 2 bầu cử tổng thống.
tiếp tục thông tin sẽ diễn ra vào ngày hai mươi tám tháng mười tới
Tỷ lệ cử tri tham gia bầu cử ngày hôm qua là gần 80%, tương đương 112 triệu người.
Đến đây chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân cũng đã kết thúc.